Hiện nay tình trạng sụt lún sạt lở đang là nỗi lo chung của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Vì hiện tượng này đang ngày càng mở rộng từ bờ biển đến bờ sông và xâm phá đến cả vùng nội đô.
Để người dân phải vào cảnh đất mất nhà tan, nhiều địa phương phải căng mình ứng phó.
Tuy nhiên, việc xác định nguyên nhân, cơ chế gây ra sụt lún sạt lở để có biện pháp xử lý thì chưa được làm rõ.
Từ đầu mùa khô năm 2020 đến nay, hàng nghìn vụ sạt lở sụt lún lớn nhỏ đã xảy ra trong khu vực.
Thì vẫn chưa được khắc phục hết hậu quả.
Theo một số chuyên gia về địa chất thủy lợi, đặc điểm của vùng đồng bằng sông Cửu Long cũng như tại Cà Mau là dưới kênh trên lộ.
Khi dưới kênh khô hạn thì bao nhiêu hàng hóa sẽ chuyển lên đường bộ, làm gia tăng áp lực trên các tuyến đường bộ.
Mặt khác, trong trường hợp kênh rạch không còn nước sẽ tạo thành vùng rỗng.
Khiến kết cấu các tầng đất phía dưới các con đường dọc kênh khô nước bị yếu và bị co ngót.
Khi đó nền đất sẽ không chịu được sức tải của phương tiện giao thông lớn.
Cũng như các công trình xây dựng kiên cố trên bề mặt, dẫn đến sụt lún, phá vỡ kết cấu công trình.
Có rất nhiều nguyên nhân mà các nhà khoa học đưa ra giả thuyết để giải thích về hiện tượng lũ ở đồng bằng này.
Thứ nhất là cái khai thác nước ngầm ta cũng gia tăng lên trong thời gian qua do sự áp lực gia tăng dân số và cái sản xuất.
Nguyên nhân thứ hai là cái lượng phù sa từ trên sông Mekong đổ về đồng bằng đang có khuynh hướng càng ngày càng giảm dần.
Cà Mau là tỉnh duy nhất trong vùng đồng bằng sông Cửu Long và cả nước có ba mặt giáp biển.
Kéo dài từ Biển Đông sang Biển Tây với bờ biển dài 254 km nên luôn đối mặt với sạt lở đê biển nghiêm trọng.
Hiện tại có hơn 2 km sạt lở đặc biệt nguy hiểm và có gần 5,5 km sạt lở nguy hiểm.
Ngay khi sự cố xảy ra, tỉnh Cà Mau đã đưa ra phương án bơm bùn từ biển vào lấp các tuyến kênh dưới chân.
Tạo lực phản áp lại tránh nguy cơ sụt lún tiếp.
Để hoàn thành phần việc này, tổng khối lượng bùn và cát cần được bơm vào tuyến kênh ven chân đê phải đạt gần 200.000 mét khối.
Giải pháp chúng tôi là bơm cái đất và lắp cái khoan đào để tạo cái phản áp, giữ ổn định cho mái đê.
Đồng thời là cái đoạn đê sụt lún thì chúng tôi cũng là có cái giải pháp để làm cái đê bao ngoài.
Để trong cái mùa mưa bão sắp tới thì nước không tràn vào ảnh hưởng đến sản xuất của người dân.
hiện nay cá mau đã áp dụng đoạn đê sụp lúng
Dụng nhiều biện pháp phòng chống sạt lở, cả giải pháp công trình và phi công trình.
Các đoạn kè đã tạo được bãi bồi ven biển phía trong, khôi phục lại rừng phòng hộ ven biển.
Giải pháp công trình gây bồi tạo bãi được xem là có hiệu quả nhưng vốn đầu tư còn rất cao.
Bình quân 20 tỷ đồng trên 1 km vuông, vượt quá khả năng cân đối ngân sách của địa phương.